Thưa quý vị, ngay trong sáng nay 19 tháng 8, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Nguyễn Văn Trãi, Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá cho đồng chí Lê Huỳnh Nhật Minh, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh.
Huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã hy sinh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào ngày 11 tháng 8 vừa qua.
Dịch Covid-19 bùng phát, một số loại tội phạm đã gia tăng, xê dịch thay đổi phương thức.
Các đối tượng triệt để sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Tình trạng chống người thi hành công vụ, cướp giật tài sản, gây dối trật tự công cộng diễn biến phức tạp.
Trong 7 tháng đầu năm 2021, cả nước xảy ra hơn 25.700 vụ phạm pháp hình sự, giảm 4,57% so với cùng kỳ.
Nhưng số vụ phạm tội rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng lại tăng.
Đây là thách thức rất lớn đối với lực lượng công an trong bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, phục vụ công tác phòng chống dịch. Thì ngay sau khi đồng chí Bộ trưởng kết luận tại cuộc họp ngày.

Công vụ. Mặc dù dịch bệnh ngày càng có diễn biến phức tạp, gây ra những tác động lớn tới tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, nhưng Bộ Công an vẫn đặt ra mục tiêu kiên quyết làm giảm tội phạm và các điều kiện phát sinh tội phạm, kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội ít nhất.
Trong bối cảnh toàn dân, toàn quân dồn lực cho công tác phòng chống dịch, lực lượng công an phải là lá chắn.
Giữ thế chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, không để các đối tượng lợi dụng dịch.
Hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Đặc biệt là không để xảy ra những cái loại hình tội phạm trục lợi, lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền chống phá, lợi dụng không gian mạng để vi phạm pháp luật.
Công an các đơn vị địa phương đã có những cái kế hoạch cụ thể, phân công cho các hệ lực lượng đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Với mục tiêu.
Là phải an dân, phải bình yên cuộc sống.
Giữ vững bên trong, bảo vệ vững chắc lan tỏa bên ngoài.
Phương châm này đang được công an các đơn vị quán triệt thực hiện trong nhiệm vụ phòng chống dịch và bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt, đối với những địa phương đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh, phải giữ chắc vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ.
Thành quả chống dịch có giữ được hay không phụ thuộc rất lớn vào sự ổn định chính trị, an toàn xã hội.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự từ phòng ngừa đến đấu tranh chống tội phạm phải được đặt lên hàng đầu.
Và quyết tâm tăng cường lực lượng cán bộ tối đa ngày đêm để nắm tình hình.
Tìm ra những vấn đề phức tạp để xử lý giải quyết triệt để với phương châm 4 tại chỗ trên tất cả các mặt trận.
Phong trào thi đua đặc biệt của Bộ Công an đánh dấu một chiến dịch mới, cam go và khó khăn hơn rất nhiều trong phòng chống dịch bệnh.
Nhưng lực lượng công an quyết tâm.
Sẽ hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, là lá chắn, là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân.
Thưa quý vị, ở tuyến đầu chống dịch thì người chiến sĩ công an phải đối mặt với rất nhiều hiểm nguy, đối diện với dịch bệnh, đối diện với tội phạm.
Không ít đồng đội của chúng tôi thì đã trở thành F1, F2, thậm chí là F0.
Và cũng có cả những đồng đội của chúng tôi đã mãi mãi không thể trở về nhà.
Nhật Minh, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, không may bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Trụ sở công an xã Phước Thạnh.
Sau sự hy sinh của đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ chiến sĩ đều là F1.
Chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Sau gần 21 ngày, những người là F1.
Sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.
Để đảm bảo được cái nhiệm vụ tại các vị trí thiếu hụt này.
Chúng tôi đã khắc phục bằng cách đó là vừa cách ly tại đơn vị.
Nhưng mà cũng vừa làm tốt công tác tham mưu cho đảng ủy.
Ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Phước Thạnh.
Rồi huy động lực lượng của cả hệ thống chính trị.
Ở các cấp như là các ấp, xã, tổ dân cư tự quản.
Tổ Covid cộng đồng và cũng như là mô hình Zalo phòng chống tội phạm.
Để thực hiện công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn, giải thích.
Giải đáp các thắc mắc.
Cho nhân dân trong việc chấp hành và thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Trong cuộc chiến với Covid-19, ít ai biết được còn có sự hy sinh thầm lặng.
Của các cán bộ chiến sĩ trong tổ truy vết nhanh.
Họ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Tranh thủ từng phút, từng giây để mau chóng khoanh vùng dập dịch.
Tại các chốt kiểm dịch, bất kể ngày đêm.
Nắng mưa đều ghi dấu ấn của lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Đối diện với kẻ thù vô hình, dù vị trí nào cũng đối diện với nguy cơ rủi ro nhiễm bệnh.
Nhưng những người chiến sĩ ấy chưa bao giờ chùn bước.
Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ và những lực lượng tuyến đầu khác.
Những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi càng sớm càng tốt.
Hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an, quân đội.
Các đồng chí thấy một cái tin rất là đáng buồn thì chúng ta phải chia sẻ.
Ngoài ý kiến của anh Sơn nêu, một đồng chí ở Bình Dương đã mất.
Đại úy Lê Quỳnh Nhật Minh, 32 tuổi đã hy sinh vì nhiễm Covid trong lúc thi hành công tác phòng chống dịch.

Cái là em không cần xác minh. Cái xác minh là thẩm quyền của cơ quan có thẩm quyền.
Xác minh bây giờ giấy tờ đây rồi thì anh xác minh cái gì?
Thời gian triển khai tại chốt của chúng tôi là bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Và kết thúc là vào 18 giờ 30 tối ạ.
Trong một cái ca làm việc của chúng tôi thì cái lượng kiểm tra của chúng tôi thì có thể lên hàng trăm người.
Và cũng có những trường hợp có thái độ là không chấp hành.
Cho nên là có những cái thái độ và công việc là lời nói người ta là nó không được hợp tác.
Do đó nhưng chúng tôi vẫn kiên quyết xác minh và xử lý để đúng theo quy định.
Trong những ngày thực hiện giãn cách, khi người dân được yêu cầu ở yên trong nhà.
Thì tại chốt trực, các tổ tuần tra lưu động, lực lượng công an luôn là những người thức cho dân ngủ.
Và trong những đêm trắng ấy đã có những chiến sĩ mãi mãi nằm xuống.
Mẹ yêu ơi, mẹ đừng buồn khi mà con không về.
Em yêu ơi, em đừng giận, anh lỡ hẹn một lần này thôi.